Là theo dõi nội khoa. Một số tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý. Đối tượng Trần Văn Dũng sinh năm 1986, trú tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng kết hợp với Công an huyện Long Phú bắt quả tang về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ tang vật gồm 3 bịch ma túy đá, một xe mô tô, số tiền trên 1 triệu đồng, một điện thoại di động cùng một số tang vật có liên quan. Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng Trần Văn Dũng tại số 60 ấp Ngãi Hội 1, thị trấn Đại Ngãi, huyện Long Phú. Lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ 5 bịch ma túy đá và nhiều tang vật có liên quan. Được biết, đối tượng Dũng từng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đang lập hồ sơ để xử lý 35 đối tượng dương tính với ma túy tại quán bar 386 số 84 đường Hùng Vương, phường 9, quận 5. Trước đó, khi phát hiện đoàn kiểm tra, dân bay tại quán bar 386 đã ném vội ma túy thuốc lắc xuống sàn, sau đó tìm cách bỏ trốn.
Tại các bản VIP, lực lượng công an phát hiện nhiều túi ni lông chứa tinh thể màu trắng, xác định là ma túy.
Tại một số góc ba sàn của ba, tổ công tác phát hiện viên nén nghi là thuốc lắc và ma túy.
Năm đối tượng có biểu hiện phê ma túy được đưa về trụ sở kiểm tra nhanh.
Qua kiểm tra và sàng lọc, xác định có 35 người, bao gồm 25 nam và 10 nữ, dương tính với ma túy.
Mới đây, khám xét tại ba địa điểm trên địa bàn thành phố Sầm Sơn và xã Xuân Giang, huyện Thọ Xuân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang 17 đối tượng chuyên trộm chó, 51 con chó cùng nhiều phương tiện tăng vật có liên quan.
Bốn đối tượng chuyên thu mua chó trộm cắp gồm Lê Thị Phượng, Lê Thị Huệ, Bùi Ngọc Dương và Nguyễn Như Tuấn.
Cùng 13 đối tượng chuyên bắt trộm chó đã bị bắt giữ.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 51 con chó có trọng lượng gần 650 kg, 10 bộ kích điện, 2 súng bắn điện, 31 điện thoại di động các loại.
Chai bột ớt, 20 xe máy, nhiều dao kiếm các loại, hai bình xịt hơi cay, hàng chục dây thòng lọng và kìm bắt chó.
50 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật và tài liệu có liên quan.
Được biết, hành vi trộm cắp chó của các đối tượng này đã kéo dài hơn một năm nay với tổng số lượng trộm cắp chó lên đến hàng trăm tấn.
Sáng nay, theo kế hoạch.
Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ sửa điểm thi Trung học phổ thông 2018 xảy ra tại địa phương này.
Thẩm phán Quản Hữu Chiến được phân công làm chủ tọa phiên tòa.
Thực hành quyền công tố và giám sát hoạt động xét xử là hai kiểm sát viên Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La là bà Lê Thị Thu Hà và ông Nguyễn Văn Thành.
Tại phiên tòa này, có 8 luật sư tham gia bào chữa cho 8 bị cáo tại tòa.
Trong đó bị cáo Trần Xuân Yến và Lò Văn Huynh có hai luật sư.
Riêng bị cáo Đỗ Khắc Hưng có 3 người bào chữa.
Theo kế hoạch thì phiên tòa xét xử vụ án này sẽ diễn ra trong 5 ngày.